Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã công bố kế hoạch hành động quốc gia về dự phòng và kiểm soát ung thư cổ tử cung ở Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Ở Việt Nam, ung thư cổ tử cung là loại ung thư xếp thứ tư trong các loại ung thư thường gặp nhất ở phụ nữ và đứng thứ hai ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản.
Chỉ sau ung thư vú. Tuy là một loại bệnh ung thư rất phổ biến, nhưng phần đông người dân vẫn còn rất chủ quan trong việc hiểu biết.
Và phòng tránh ung thư cổ tử cung bằng việc khám sàng lọc và tiêm vaccine phòng bệnh.
Do đó, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch dự phòng, phổ biến kiến thức rộng rãi, sàng lọc và kiểm soát ung thư cổ tử cung.
Nhằm phát hiện sớm, giảm tỷ lệ mắc mới và tỷ lệ tử vong do ung thư cổ tử cung.
Cũng như nâng cao chất lượng dân số Việt Nam trong giai đoạn 10 năm tới.